Chỉ với 100.000 đồng là có thể mua được 6 hộp hạt điều, tổng cộng 3 kg, được quảng cáo là điều Bình Phước.
Mức giá siêu rẻ chưa từng có này đang được nhiều shop online, trang bán hàng trên mạng xã hội giao bán tràn lan.
Thế nhưng các đơn vị chức năng đã khẳng định đây chỉ là sản phẩm mạo danh điều Bình Phước.
Theo lời người bán hàng trên Facebook này, chỉ với 100.000 đồng có thể mua được 1 đến 2 kg điều vỏ lụa.
Tẩm sô cô la hay mật ong, thậm chí là 3 kg hạt điều vỡ đã rang muối.
mức giá quá rẻ quảng cáo hấp dẫn đã thu hút rất nhiều người xem và đặt mua

nhưng nhiều người bán cũng không có lưu ý
Mặc dù người bán cũng có chút lưu ý, hạt điều không ăn liền mà chỉ nên dùng để chế biến.
Nhưng nhiều người mua vẫn không khỏi thất vọng khi nhận hàng.
Không nhãn mác nguồn gốc, không hạn sử dụng, hạt điều bị sâu, nhiễm dầu, thậm chí là bị mốc.
Khi nhận thì tôi lại thấy cái chất lượng lại không giống như trên livestream.
Với cái chất lượng như thế này thì tôi nghĩ thì tôi cũng không dám dùng để làm bánh hay là làm ngũ cốc gì cả.
Các loại hạt điều giá rẻ hiện đang được giao bán tràn lan trên mạng xã hội đều được quảng cáo là điều Bình Phước.
Vốn là một đặc sản địa phương đã được cấp chứng nhận chỉ dẫn địa lý và có chất lượng rất tốt.
Điều này không chỉ gây tổn hại tới uy tín của hạt điều Bình Phước mà còn có nguy cơ gây mất an toàn thực phẩm.
Những hạt bị mốc, bị sâu và nhiễm dầu thì nó đầu tiên là người ăn vào sẽ có một cái cảm nhận về cảm giác.
Nó sẽ không ngon, nó khé cổ, nó đắng, hoặc là có cái mùi vị hôi.
Hội Điều Bình Phước đã khẳng định đây không phải là điều Bình Phước.
Đại diện Hiệp hội Điều Việt Nam cũng cho biết đây là loại điều cấp thấp, điều nhập khẩu. Để trong kho mãi không bán được thì thôi thì bán đại, bán đùa, bán thí đi. Đấy, thì có những người mua cái đấy để đem cắt rồi họ rang ra cái này. Cho nên để khẳng định nó là điều Bình Phước tôi cho là không đúng.
Các đơn vị chức năng khuyến cáo người tiêu dùng nên tìm hiểu kỹ thông tin về nguồn gốc xuất xứ.
Chất lượng sản phẩm, đặc biệt khi mua hàng trên mạng xã hội.
Chỉ nên mua ở những địa chỉ có hàng uy tín, không để tiền mất tật mang.